đặc biệt những cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh nghệ an đã dũng cảm miêu trí không quản khó khăn nguy hiểm sử dụng công cụ phương tiện phá rỡ cửa cuốn để vào nhà kịp thời cứu được bốn nạn nhân đang mắc kẹt trong đám cháy
Đặc biệt, những cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nghệ An đã dũng cảm mưu trí, không quản khó khăn nguy hiểm, sử dụng công cụ phương tiện phá dỡ cửa cuốn để vào nhà kịp thời cứu được 4 nạn nhân đang mắc kẹt trong đám cháy. Đây là hành động dũng cảm, sẵn sàng xả thân của cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk, công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, công an tỉnh Nghệ An để bảo vệ tính mạng của người dân và tài sản.
Doanh nghiệp. Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân, góp phần cùng với lực lượng công an nhân dân thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự của đất nước. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương khen ngợi tập thể cán bộ, chiến sĩ Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Công an tỉnh Nghệ An. Bộ trưởng đề nghị công an các tỉnh tiếp tục tăng cường kiểm tra, tuyên truyền về phòng chống cháy nổ và công tác cứu nạn cứu hộ, tham mưu với cấp ủy và chính quyền các cấp tăng cường quản lý vũ khí, vật liệu nổ, vận động nhân dân thực hiện tốt phòng chống cháy nổ, giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, không để xảy ra cháy nổ và không để đối tượng phạm.
Các đồng chí phát huy kết quả đạt được, tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.